Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành kế hoạch hỗ trợ pháp lý cho doanh nghiệp nhỏ và vừa trên địa bàn.
Trong giai đoạn từ năm 2019 đến năm 2025.
Theo đó, Sở Tư pháp xây dựng, quản lý, cập nhật cơ sở dữ liệu về văn bản quy phạm pháp luật của Hội đồng Nhân dân.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp tiếp cận tra cứu các văn bản quy phạm pháp luật.
Của trung ương và địa phương.
Bên cạnh đó, phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan xây dựng cập nhật dữ liệu về bản án, quyết định của tòa án.
Phán quyết của trọng tài thương mại, quyết định xử lý vụ việc cạnh tranh, quyết định xử lý vi phạm hành chính liên quan đến doanh nghiệp.
Ngoài ra, cập nhật những văn bản trả lời của cơ quan nhà nước đối với vướng mắc pháp lý của doanh nghiệp lên các trang thông tin điện tử.
Xây dựng và tổ chức các chương trình hỗ trợ pháp lý cho doanh nghiệp nhỏ và vừa trong phạm vi thành phố, trình thành phố phê duyệt.